Thưa quý vị, tổ công tác phòng chống dịch COVID-19 công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Vừa phát hiện và lập biên bản vi phạm đối với 6 người tụ tập trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Lực lượng chức năng tuần tra trên tuyến sông Cổ Chiên đoạn phường Tân Ngãi, thành phố Vĩnh Long.
Thì phát hiện một tàu khách đang lưu thông có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện trên tàu có 6 người.
Bước đầu làm việc, Nguyễn Minh Thanh khai nhận đã điều khiển tàu chở 5 người để tổ chức ăn uống.
Hiện lực lượng công an đã lập biên bản vi phạm và đưa nhóm người trên về cơ quan.
Để tiếp tục làm rõ xử lý theo quy định.
Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương vừa tạm giữ đối tượng Huỳnh Thế Vũ, 28 tuổi.
Trú tại phường Thuận Giao, thành phố Thuận An để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Theo điều tra vào khoảng 4 giờ ngày 29 tháng 8, Vũ đột nhập vào nhà chị Hồ Ngọc Mai.
Thuộc khu phố Hòa Lân 2, phường Thuận Giao, thành phố Thuận An để trộm tài sản.
Khi vừa đột nhập thì bị chị Mai phát hiện.
Thấy vậy, Vũ đã dùng đá đập vào đầu chị Mai rồi dùng dây chói tay khống chế nạn nhân.
Tiếp đó Vũ lấy được tài sản gồm số tiền 90 triệu đồng, một laptop, một điện thoại di động.
Quá trình điều tra vào ngày 31 tháng 8, công an thành phố Thuận An đã bắt giữ Vũ.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại một phòng trọ.
Khám xét nơi ở của Vũ thu giữ số tiền 37 triệu đồng cùng nhiều vật chứng khác.
Công an huyện Eka vừa phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk.
Và công an huyện Krongpa.
Tỉnh Gia Lai bắt giữ hai đối tượng truy nã sau 2 ngày trốn khỏi nơi giam giữ.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Cờ So Hái 16 tuổi và Nguyễn Văn Trực 31 tuổi.
Đều trú tại huyện Krongpa, tỉnh Gia Lai.
Trong đó, Cơ So Hái phạm tội cướp và cướp giật tài sản.
Còn Nguyễn Văn Trực phạm tội cướp tài sản và đang bị tạm giam.
Tại nhà tạm giữ của công an huyện Krongpa, tỉnh Gia Lai.
Vào ngày 30 tháng 8, hai đối tượng này đã bỏ trốn.
Ngay sau khi nhận được thông tin, công an huyện Iak tỉnh Đắk Lắc đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Để xác minh và phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắc.
Cùng công an huyện Krongpa truy bắt được hai đối tượng này.
Thưa quý vị và các bạn, nhân kỷ niệm 76 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Hơn 3.000 phạm nhân trên toàn quốc đã được đặc xá tha tù trước thời hạn.
Hồi hộp chờ đợi để rồi vỡ hòa trong niềm hạnh phúc khi gặp lại người thân và bạn bè.
Sau một quãng thời gian lầm lỗi, tự đáy lòng, những người được đặc xá trong đợt này.
Đã cảm nhận rõ rệt giá trị của gia đình, của cuộc sống tự do và trách nhiệm của một công dân với xã hội.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại trại tạm giam số 2 Công an tp Hà Nội.
Diễn ra trong bối cảnh khi tình hình của dịch bệnh COVID-19 vẫn đang diễn biến hết sức phức tạp.
Nên tất cả thủ tục đều được thực hiện nghiêm ngặt theo đúng các quy định về phòng chống dịch.
Những người được đặc xá là những người có quá trình học tập.
Lao động cải tạo tiến bộ và đã được xem xét rất kỹ, đúng đối tượng, điều kiện quy định.
Có đủ cơ sở khẳng định họ đã ăn năn hối cải, nhận rõ sai lầm.
Không ngừng nỗ lực phấn đấu học tập, cải tạo tiến bộ để hoàn lương.
Năm nay thì là rất là đặc biệt là triển khai quyết định đặc xá của Chủ tịch nước.
Diễn ra trong cái bối cảnh là đại dịch Covid và rất nhiều tỉnh, địa phương đang thực hiện giãn cách phong tỏa xã hội.
Sau khi tổ chức lễ công bố, chúng tôi sẽ làm thủ tục cũng như là làm các.
Xét nghiệm liên quan đến Covid cũng như là các giấy tờ liên quan và các trại tạm giam bố trí phương tiện.
Cũng như cán bộ là đưa những phạm nhân được đặc xá của Chủ tịch nước về địa phương nơi cư trú.
Và bàn giao địa phương lưu trú vừa đảm bảo an toàn, vừa thể hiện tính nhân văn.
Sau phần công bố quyết định đặc xá của Chủ tịch nước, giám thị các trại giam Công an tp Hà Nội.
Đã cấp giấy chứng nhận đặc xá, đồng thời tổ chức đưa người được đặc xá về địa phương nơi cư trú.
Đảm bảo thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Giờ đây, những người này đã trở thành những người tự do, trở về trong bàn tay bao dung của gia đình.
Người thân và cộng đồng xã hội.
Sau khi mà chúng tôi được nhận quyết định đặc xá của Chủ tịch nước.
Thì nhìn chung là tất cả anh em phạm nhân cũng như bản thân tôi cũng rất là vui mừng và xúc động.
Trước cái sự khoan hồng của Đảng và Nhà nước.
Không biết nói gì hơn thì thay mặt.
Anh em phạm nhân được đặc xá đợt tháng 9 năm 2021 này.
Chúng tôi kính chúc Đảng và Nhà nước mạnh khỏe, phát triển mạnh mẽ hơn nữa.
Để đưa đất nước chúng ta ngày một lớn mạnh.
Trong đợt đặc xá này, thành phố Hà Nội có 59 người được đặc xá trở về nơi cư trú.
Công an thành phố Hà Nội đã phối hợp với chính quyền địa phương.
Để giúp đỡ người được đặc xá tái hòa nhập cộng đồng, vượt qua khó khăn, mặc cảm.
Phấn đấu trở thành người công dân có ích cho gia đình và xã hội.
Còn đối với các phạm nhân chưa được hưởng đặc xá lần này.
Lãnh đạo Công an tp Hà Nội mong rằng các phạm nhân sẽ nỗ lực và cố gắng hơn nữa.
Chấp hành thật nghiêm túc nội quy trại tạm giam, tích cực học tập.
Lao động cải tạo tiến bộ để sớm được hưởng chính sách khoan hồng của Đảng, Nhà nước.
nhân dịp này nhiều địa phương trên cả nước cũng lòng trọng tổ chức lễ công bố quyết định đặc sái
Cư trú tiếp nhận theo quy định. Đợt này có 3 phạm nhân đang chấp hành án phạt tù tại trại tạm giam Công an tỉnh Long An và 8 phạm nhân tại các nhà tạm giữ cấp huyện thuộc Công an tỉnh được Chủ tịch nước đặc xá tha tù trước thời hạn. Qua đợt đặc xá lần này, các trường hợp phạm nhân được hưởng đặc xá sau khi trở về với gia đình và xã hội cần nỗ lực phấn đấu, khắc phục khó khăn để chủ động hòa nhập với cộng đồng. Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự, Công an huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình vừa đấu tranh thành công chuyên án ma túy, bắt giữ đối tượng Trần Thành Trung, thu
chí tiết sẽ có trong cuộc tuyên bán
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất